các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho chúng mình nhé
Còn chị Thúy Hạnh ở Tây Hồ cho biết, con gái chị học lớp 8, mới đi học được 2 ngày thì lớp có bạn F0, sợ con có nguy cơ bị lây nhiễm nên chị cũng mua sẵn vài bộ test.
Bây giờ ngày nào cũng thấy xung quanh mình có F, nguy cơ rất là nhiều, nhất là bọn trẻ con đi học tiếp xúc với bạn bè ở lớp, mới đi có vài ngày, lớp đã vài F0 rồi, nên cứ phải mua kit test sẵn, có gì còn test luôn xem như thế nào.
Chị Hạnh mua trên mạng một hộp kit BioCredit COVID-19 AG bao gồm 25 kit với 1,3 triệu đồng.
Tương đương 25.000 đồng một bộ, nhưng khi ra hiệu thuốc gần nhà để mua dự trữ thêm thì được báo giá 80.000 đồng một bộ.
Chị Hạnh chia sẻ, không mua thì sợ mấy hôm nữa lại không có hàng, mà mua thì thất sót tiền quá, giá cứ lên ầm ầm thế này thì dân chịu sao nổi.
Dù giá các loại kit test này có giao động theo ngày, nhưng tâm lý chung ai cũng muốn mua dự phòng vài bộ trong nhà khi cần, ít thì 10 bộ, nhiều thì mua cả hộp.
Cứ thế, thị trường mua bán kit test được đẩy lên đỉnh điểm và nhiều nơi đã xảy ra tình trạng cháy hàng.
Theo khảo sát của phóng viên, tại một số hiệu thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội, hầu hết các hiệu thuốc đều bày bán bộ kit test nhanh COVID-19.
Tại một số nhà thuốc, giá các loại test nhanh COVID-19 ở nhiều mức giá khác nhau, tùy vào các nơi sản xuất như Trung Quốc, Hàn Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Khi được hỏi mua kit test nhanh COVID-19, nhân viên một hiệu thuốc trên đường Lạc Long Quân, Tây Hồ cho biết, hiện cửa hàng chỉ bán duy nhất một loại test nhanh BioCredit của Hàn Quốc với giá là 80.000 đồng một bộ.
Mỗi ngày, hiệu thuốc bán được hơn 50 bộ.
Tăng gần gấp đôi so với thời điểm trước Tết.
Trong khi đó, cùng là sản phẩm BioCredit, một nhà thuốc ở đường Hồ Tùng Mậu, Mai Dịch, quận Cầu Giấy có bán một bộ kit test chỉ có giá là 68.000 đồng một bộ.
Chủ hiệu thuốc cho biết, những cửa hàng mặt đường lớn thì giá thuốc thường cao hơn do chi phí thuê cửa hàng cao và hơn nữa cũng tùy thuộc vào lô hàng nhập.
Cửa hàng nào nhập với số lượng lớn thì mức giá cũng sẽ được ưu đãi hơn và đợt này kit xét nghiệm đang cháy hàng nên giá có tăng một chút.
Không chỉ các cửa hàng thuốc, mặt hàng kit test.
Covid-19 cũng đang được mua bán sôi động trên các trang thương mại điện tử, nhóm gia vặt.
Chỉ cần gõ từ khóa kit test nhanh COVID-19 trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook, người sử dụng sẽ dễ dàng tìm thấy các bài đăng mua bán sản phẩm này.
Hàng công ty, hàng chất lượng, độ nhạy 99,8%, những từ khóa được gắn kèm các bài đăng bán kit test với đủ chủng loại.
Từ hàng Trung Quốc, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ hay Đức với đủ mức giá khác nhau, thường giao động từ 55.000 đồng một bộ đến 120.000 đồng một bộ.
Chỉ cần người mua chốt.
Số lượng và chuyển khoản thanh toán sẽ được ship đến tận nhà.
Trong vai người mua hàng, phóng viên của VOV đã liên hệ với chủ tài khoản IB trên Facebook.
Tuy nhiên, chủ tài khoản này cho biết hiện đang cháy hàng do các mối mua ôm hết hàng nên không có hàng để bán lẻ.
Phải chờ tuần sau hàng mới về mới có để trả cho mọi người.
Giá của loại kit test mà chủ tài khoản này đang bán là hai top của Đức với giá là 75.000 đồng một bộ.
Còn chủ tài khoản TM đang bán bộ kit test BioCredit của Hàn Quốc.
Với giá là 450 đồng 6 bộ.
Còn trên trang trợ thuốc Hapulico, mỗi ngày có hàng chục dòng trạng thái rủ mua chung, bán sỉ lẻ kit test covid.
Nhiều loại kit test nhanh covid mười chín được người bán giới thiệu.
Giá bán có giá rẻ hơn như bộ kit test nhanh Standard Q Korea được giá bán là 58.000 đồng một bộ.
Bộ kit test Lanovation của Trung Quốc được chào bán với giá là 52.000 đồng một.
Bộ, kit test nhanh COVID-19 nhãn hiệu 2 Top công nghệ Đức, giá là 72.000 đồng một kit.
Tuy nhiên, theo một nhân viên bán hàng tại chợ thuốc Hapulico cho biết, giá sản phẩm thay đổi từng ngày và liên tục cháy hàng.
Thời điểm này, cửa hàng không còn mặt hàng kit test nhanh cũng như một số sản phẩm tăng cường sức đề kháng.
Kit test được bán tràn lan trên trang mạng xã hội, sàn thương mại điện tử.
Được giới thiệu ba loại kit test nhanh covid mười chín với các mức giá khác nhau.
Chị Trà My ở Hà Nội quyết định mua loại đắt nhất vì cho rằng có độ chính xác cao nhất.
Trước diễn biến dịch covid mười chín phức tạp, số ca mắc tăng cao.
Người dân đang có nhu cầu xét nghiệm nhiều hơn.
Để đáp ứng nhu cầu này, các cơ sở kinh doanh thuốc, thậm chí là nhiều cá nhân.
Đã đẩy mạnh việc cung cấp sản phẩm kit test nhanh covid mười chín.
Tuy nhiên, nhiều nguy cơ tiềm tàng cũng xuất hiện giữa bối cảnh loại sản phẩm này được giao bán tràn lan.
Sau khi một người đồng nghiệp thông báo có kết quả dương tính với sars cov hai.
Chị Phan Trà My, 26 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã nhanh chóng tìm tới các hiệu thuốc trên đường về để mua kit test nhanh kháng nguyên cho bản thân và gia đình. Chị My nói, tại một chi nhánh của hiệu thuốc.
Châu, tôi được giới thiệu ba loại kit test nhanh với ba mức giá khác nhau, gồm 85.000 đồng, 95.000 đồng và 110.000 đồng.
Có phần bối rối và do chưa tìm hiểu quá nhiều về các loại kit test.
Chị My đã quyết định chọn mua loại có giá cao nhất là 110.000 đồng với tâm lý đắt sắt ra miếng.
Người phụ nữ này cho rằng loại giá cao nhất sẽ chính xác nhất.
Gặp tình trạng tương tự.
Anh VMK, 25 tuổi, ngụ tại Hai Bà Trưng, Hà Nội cho biết.
Tôi đã tìm mua kit test nhanh ở các hiệu thuốc gần nhà và cả trên mạng. Ở mỗi nơi, tôi lại được giới thiệu một loại kit test khác nhau với nhiều mức giá. Thậm chí là cùng một loại, ở mỗi nơi cũng có nhiều mức giá khác nhau. Sau khi cân nhắc, anh quyết định mua từ một người bán hàng trên mạng xã hội với mức giá là 75.000 đồng một bộ.
Anh ca cho biết bản thân cũng không rõ sản phẩm thuộc loại nào và khi mua thấy nhiều người đặt hàng cùng mức giá hợp.

Tình trạng này cũng xảy ra trên các nền tảng mạng xã hội hay sàn thương mại điện tử như Shopee, Tiki, Lazada.
Ngay sau khi gõ từ khóa test nhanh COVID-19, hàng loạt các sản phẩm với xuất xứ từ Đức, Hàn Quốc, Trung Quốc nhanh chóng hiện ra cùng nhiều mức giá khác nhau.
Các sản phẩm này cũng được cung cấp bởi nhiều cửa hàng khác nhau.
Một số đơn vị bán hàng thậm chí không chuyên về thuốc hay trang thiết bị y tế vẫn giao bán sản phẩm này.
Khảo sát tại một hiệu thuốc bán lẻ trên đường Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội, nhân viên bán hàng giới thiệu hiện có hai loại kit test nhanh kháng nguyên, gồm cả lấy dịch mũi và dịch họng.
Hai loại này đều có giá là 80.000 đồng một bộ.
Nhân viên này cũng khẳng định lấy chúng từ hàng công ty, có hóa đơn đỏ nên đảm bảo chắc chắn về giá và chất lượng.
Tại Pharmacity, hộp kit xét nghiệm Humas COVID-19 AG Home Test có xuất xứ tại Hàn Quốc gồm 5 bộ, được bán với giá là 525.000 đồng, tương đương với 105.000 đồng một bộ.
Nếu mua lẻ, mỗi bộ sẽ được bán với giá là 110.000 đồng.
Cơ sở nào được bán kit test?
Dựa trên Nghị định số 36 2016 NDCP và Nghị định số 169 2018 NDCP của Chính phủ, theo nguyên tắc phân loại trang thiết bị y tế, kit test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 được xếp vào loại B, C, D.
Cũng theo nội dung được nêu trong nghị định, điều kiện để các cơ sở kinh doanh có thể mua bán kit test nhanh bao gồm.
Có ít nhất một nhân viên kỹ thuật sở hữu trình độ.
Cao đẳng chuyên ngành kỹ thuật y dược, cao đẳng kỹ thuật trang thiết bị y tế trở lên.
Hoặc trình độ cao đẳng trở lên với chuyên ngành được đào tạo phù hợp với loại trang thiết bị này.
Có kho bảo quản và phương tiện vận chuyển đáp ứng điều kiện tối thiểu sau.
Kho bảo quản diện tích phù hợp với chủng loại, số lượng trang thiết bị y tế, đảm bảo thoáng, khô ráo, sạch sẽ.
Không được gần nguồn gây ô nhiễm, đáp ứng yêu cầu bảo quản khác của trang thiết bị y tế theo hướng dẫn sử dụng.
Phương tiện vận chuyển trang thiết bị y tế từ cơ sở mua bán đến nơi giao hàng phù hợp với loại trang thiết bị y tế đó.
Trường hợp không có kho hoặc phương tiện bảo quản, cơ sở mua bán phải có hợp đồng với đủ năng lực để bảo quản và vận chuyển trang thiết bị y tế.
Như vậy, việc một số cá nhân tự ý kinh doanh các mặt hàng kit test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 trên mạng xã hội.
Sàn thương mại điện tử với hình thức giao hàng online là vi phạm quy định của pháp luật.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khẳng định.
Test nhanh phải được thực hiện đúng kỹ thuật cũng như sản phẩm phải đạt chuẩn.
Việc lấy mẫu không chuẩn, sản phẩm kit test không đảm bảo chất lượng sẽ dẫn đến cho kết quả sai, gây ảnh hưởng đến việc phòng dịch.
Ông Phu nói thêm, để xác định rõ nguy cơ của việc test sai, chúng ta phải đánh giá, thống kê xem tỷ lệ là sai bao nhiêu.
Lượng người xét nghiệm sai như thế nào, từ đó mới có thể nhận định mức độ ảnh hưởng tới công tác phòng dịch.